Thưa quý vị và các bạn, để Việt Nam trở thành thành viên chính thức của Công ước về quyền của người khuyết tật.
Quốc hội khóa 13 đã phê chuẩn công ước tại kỳ họp thứ 8 tháng 10 năm 2000.
Từ đó tới nay, Chính phủ đã ban hành và triển khai thực hiện nhiều chương trình, đề án, dự án.
Nhằm nỗ lực thực thi Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật tại Việt Nam.
Phóng sự sau đây ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam trước thềm Ngày Người Khuyết tật Thế giới mùng 3 tháng 12.
Nằm trên con phố chính Nguyễn Văn Cừ, Gia Lâm, Hà Nội, khu vực này không chỉ là nơi bày bán các sản phẩm thời trang cao cấp.
Mà còn là một công xưởng sản xuất ngay tại chỗ.
Có đến với công xưởng mới thấy sự nhộn nhịp tấp nập ở nơi đây.
Tiếng máy may trò chuyện, tiếng trao đổi hướng dẫn cứ đan xen vào nhau không ngớt.
Từ nhiều tháng nay, công xưởng này trở nên đông vui náo nhiệt hơn bởi sự có mặt của 30 người lao động là người khuyết tật đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Họ đến đây không chỉ được chia sẻ kinh nghiệm từ những người đi.
Mà còn được học nghề, được hỗ trợ ăn ở và có thể có thu nhập từ 2 đến 8 triệu đồng một tháng.
Điểm đặc biệt là trước khi bắt đầu vào học nghề, làm việc chính thức.
Những người khuyết tật và gia đình người khuyết tật đều được mời đến tham quan nơi ăn, trốn ở và cả nơi làm việc cho người khuyết tật.
Để họ có thể tự đưa ra quyết định lựa chọn cho chính mình.
Những lao động khuyết tật cũng được thông tin đầy đủ về các chính sách, chế độ của công ty.
Đối với người lao động là người khuyết tật và cùng làm việc hòa nhập chung trong môi trường thân thiện.
Để phát huy khả năng của mình, góp phần tạo dựng cuộc sống tự lập của bản thân.
Chúng tôi có may mắn được sự giúp đỡ của Hội Người Khuyết tật Hà Nội.
Cũng có cái giai đoạn vừa rồi cũng có mời được khoảng hơn 30 anh chị em khuyết tật tham gia vào công việc của công ty.
Các anh chị em này thì có một vài người thì đã có nghề sẵn rồi, họ làm may rất là khéo.
Còn số còn lại thì chúng tôi đang dạy nghề may cho các bạn.
Nhưng mà có rất nhiều gia đình thì các bạn sống trong cái trạng thái là tự ti, e ngại.
Và các bạn ấy trú ở trong nhà, không có ra ngoài, không giao lưu, rất là buồn, cái trạng thái tâm lý rất là tiêu cực.
Thế thì chúng tôi mới chọn cái nhóm đối tượng này và mong muốn là không phải là tặng họ cái gì đó.
Mà muốn mang đến cho họ một cái nghề.
Chúng tôi quyết định là sẽ đi mời các bạn ấy tới công ty học nghề và làm.
Thì xác định từ đầu là nếu các bạn ấy học nghề xong mà các bạn ấy muốn đi làm một công ty may khác.
Tôi rất là sẵn lòng.
Hay là các bạn ấy học nghề xong mà các bạn thấy là việc làm ở công ty sẽ có những cái điểm mà các bạn không thích bằng làm ở nhà.
Thì các bạn hoàn toàn có thể về nhà và nhận khoán.
Chúng tôi cũng rất sẵn lòng để họ hợp tác theo cách đấy.
Những lao động là người khuyết tật được nhận vào xưởng may của hệ thống tiêu dùng và thời trang.
Tokyo Life thuộc công ty cổ phần Intel Life là một hoạt động nằm trong dự án chung tay vì cộng đồng.
Do Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội và Công ty Cổ phần Intel Life phối hợp thực hiện.
Đây là một cơ hội cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam và cũng là một sự quyết tâm.
Nỗ lực chung tay hành động cùng toàn xã hội của doanh nghiệp đối với người khuyết tật.
Với mục đích tạo điều kiện cho người khuyết tật có việc làm bền vững.
Thúc đẩy thực hiện quyền có việc làm của người khuyết tật.
Tôi thấy công việc ở đây rất là tốt, đã làm ở đây được 2 tháng và tôi cảm thấy rất là thích công việc này, rất là hữu ích cho bản thân.

Khi tôi đến đây thì tôi cảm thấy môi trường làm việc rất là thoải mái.
Quản lý và mọi người rất là thân thiện và công việc phù hợp với sức khỏe của tôi.
Sau khi đi làm việc tôi thấy vui hơn và cảm thấy cảm giác nó thoải mái.
Trong công việc và cũng như mình đam mê công việc hơn.
Anh em làm việc ở đây là với cái môi trường ở đây là rất là thoải mái.
Trong đó là chỗ ăn, chỗ ở, rồi là công việc làm rất là ổn định.
Rất là mong muốn là nhân rộng ra nhiều các cái công ty.
Thí dụ về các cái tỉnh lẻ như chúng tôi càng nhiều càng tốt.
Chỉ tính riêng thành phố Hà Nội hiện có gần 100.000 người khuyết tật.
Trong đó người khuyết tật đang trong độ tuổi lao động chiếm hơn.

Đó chưa có việc làm ổn định.
Ngoài nguồn ngân sách của thành phố.
Những năm qua, các cấp, ngành, địa phương ở Hà Nội đã có nhiều chính sách.
Đẩy mạnh xã hội hóa đào tạo nghề, tạo việc làm đối với người khuyết tật.
Huy động sự tham gia của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Các doanh nghiệp, các tổ chức của người khuyết tật, các tổ chức nhân đạo.
Qua đó giúp rất nhiều người khuyết tật ổn định cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Hội chúng tôi cũng đã quan tâm đến rất nhiều cái lĩnh vực liên quan đến người khuyết tật.
Trong đó, dạy nghề, tạo việc làm bền vững cho người khuyết tật là một trong những mối quan tâm của hội.
Trong những năm vừa qua thì hội cũng đã thực hiện những cái việc hợp tác với các doanh nghiệp.
Có sử dụng lao động là người khuyết tật trên địa bàn.
Việc thực hiện các cái việc là dạy nghề tạo việc làm cho người khuyết tật.
Là một trong những cái mong muốn của các cấp hội.
Và bản thân Hội Khuyết tật thành phố Hà Nội cũng đã rất mong mỏi.
Và rất sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ này để người khuyết tật có thể thực sự hòa nhập vào cộng đồng.
Cũng như là giảm bớt những cái khó khăn về do thiếu việc làm của người khuyết tật.
Việt Nam là một cái nước cũng đã ký phê chuẩn công ước.
Chính phủ Việt Nam cũng đã đưa ra những cái văn bản để có thể là giúp cho cái việc thực hiện công ước.
Ngày một sát đến với những nội dung đã có trong công ước.
Chúng tôi cũng rất mong trong thời gian tới.
Chính phủ Việt Nam cũng sẽ tạo được thêm nhiều những cái văn bản dưới luật.
Dưới công ước có thể là cụ thể hóa các cái việc là hỗ trợ cho người khuyết tật.
Có thể đảm bảo được cái việc là người khuyết tật có thể tham gia.
Đầy đủ vào cộng đồng và sẽ không ai bị bỏ lại phía sau.
Năm 2010, sau khi luật người khuyết tật ra đời.
Chính phủ đã ban hành nhiều nghị định, quyết định, nhiều đề án chương trình hành động.
Các bộ, ban ngành đã ban hành hàng chục thông tư, thông tư liên tịch.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thực hiện.
Việc tổ chức thực hiện chính sách pháp luật về người khuyết tật những năm qua.
Đã tạo ra những chuyển biến tích cực đối với cuộc sống của người khuyết tật.
Sự thay đổi về nhận thức xã hội giúp người khuyết tật tự tin hơn.
Hòa nhập vào đời sống xã hội thuận lợi.
Nhà nước luôn luôn quan tâm, ban hành nhiều chính sách.
Ưu tiên nguồn lực cho việc thực hiện các chính sách, chương trình, đề án trợ giúp người khuyết tật.
Các hoạt động trợ giúp thu hút sự quan tâm, phát huy trách nhiệm của các cấp.
Các ngành, các tổ chức cá nhân, cộng đồng dân cư.
Các rào cản xã hội, rào cản giao thông, đi lại, thông tin, v v.
Từng bước giảm dần.
Quyền của người khuyết tật ngày càng được bảo đảm tốt hơn.
Nhờ đó tạo được những dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Chúng tôi đánh giá cao những gì mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã làm đối với cộng đồng người khuyết tật.
Chúng tôi cũng rất ấn tượng với các hoạt động, các chương trình, dự án.
Không chỉ của chính phủ Việt Nam mà của cả những cá nhân, tổ chức.
Những đơn vị đang nỗ lực thực hiện vì mục tiêu chung là hướng tới cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Đối với những người khuyết tật.
Người ta cần có cái sự giúp đỡ của cộng đồng và của chính quyền.
Chính quyền một mình không thể giúp được những người khuyết tật ở một cái xã hội đã có hơn 90 triệu.
Cho nên cái sự đóng góp của cộng đồng, sự đóng góp của nhân dân.
Sự đóng góp của những người mà có điều kiện để có thể giúp những người đó vượt qua những cái rào cản.
Để người ta có thể hội nhập vào một cái xã hội.
Để người ta có thể đóng góp vào cái sự phát triển của xã hội là một cái điều rất cần thiết.
Theo dõi những cái nỗ lực của chính quyền Việt Nam.
Nỗ lực của các doanh nhân Việt Nam.
Và nỗ lực của những cá nhân Việt Nam trong cái việc làm từ thiện để giúp đỡ những người khuyết tật.
Tôi hoàn toàn đánh giá cao và đấy là một cái dấu hiệu thể hiện cái lòng yêu mến của người Việt Nam.
Và cái lòng thương của người Việt Nam đối với những người có cái cần sự giúp đỡ.
Và đặc biệt là những người khuyết tật.
Việt Nam đã xây dựng luật người khuyết tật năm.

Và quốc tế cũng đã đánh giá rất cao.

Tính nhân văn.
Và cái tính toàn diện.
Của Luật Người khuyết tật Việt Nam.
Bên cạnh cái việc.
Triển khai cái hệ thống pháp luật quốc gia.
Thì Việt Nam đã thể hiện.
Một cái cam kết rất mạnh mẽ.
Là cái việc trợ giúp cho người khuyết tật.
Tiếp cận theo xu hướng quốc tế.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Năm 2014 thì Quốc hội đã phê chuẩn.
Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền người khuyết tật.
Thì khi mà chúng ta.
Tham gia phê chuẩn.
Ký kết và phê chuẩn công ước.
Của Liên Hợp Quốc.
Thì có nghĩa là chúng ta đã.
Thể hiện một cái cam kết rất mạnh mẽ.
Về mặt chính trị.
Về mặt pháp lý để bảo đảm rằng.
Chúng ta sẽ thực hiện.
Những cái biện pháp, những cái cơ chế.
Những cái chính sách để bảo đảm thực thi.
Quyền của người khuyết tật.
Trong cái điều kiện thực tiễn ở Việt Nam.
Theo thống kê của Cục Bảo trợ Xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việt Nam hiện.
Có khoảng gần 8 triệu người khuyết tật.
Từ 5 tuổi trở lên.
Chiếm 7,8% dân số.
Dự báo số lượng người khuyết tật.
Trong những năm tới sẽ tiếp tục gia tăng.
Do xu hướng già hóa dân số.
Ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Tai nạn giao thông, tai nạn lao động.
Vì vậy, để thực hiện hiến pháp.
Và Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền của người khuyết tật.
Theo hướng tạo cơ hội bình đẳng.
Và điều kiện thuận lợi.
Để người khuyết tật thụ hưởng.
Các thành quả phát triển kinh tế xã hội.
Tích cực đóng góp, khẳng định vị thế của mình.
Trong đời sống xã hội.
Các hệ thống chính sách pháp luật.
Về người khuyết tật cần tiếp tục được điều chỉnh.
Và hoàn thiện, thúc đẩy xã hội hóa.
Hoạt động trợ giúp người khuyết tật.
Một cách hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Công ước về quyền của người khuyết tật.
Được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thông qua ngày 13 tháng 3 năm 2000.
Và Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên.
Tham gia ký kết công ước này.
Đây là cơ sở cho việc đảm bảo quyền của con người.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật.
Trên toàn thế giới.
Trong đó có cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Mục đích của công ước được nêu rõ trong điều 1 là.
Thúc đẩy, bảo vệ và bảo đảm cho người khuyết tật.
Được hưởng một cách bình đẳng và đầy đủ tất.

Cơ bản của con người.
Và thúc đẩy sự tôn trọng phẩm giá vốn có của họ.

Người khuyết tật bao gồm những người có khiếm khuyết lâu dài về thể chất.

Mà khi tương tác với những rào cản khác nhau.
Có thể phương hại đến sự tham gia hữu hiệu.
và trọn vẹn của họ vào xã hội.
Trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
Điều 3. Nguyên tắc chung.
Các nguyên tắc của công ước này là.
A. Tôn trọng nhân phẩm vốn có.
Quyền tự chủ của cá nhân.
Trong đó có tự do lựa chọn.
Và tôn trọng sự độc lập của cá nhân.
B. Không phân biệt đối xử.
C. Tham gia và hòa nhập trọn vẹn.
Và hữu hiệu vào xã hội.
D. Tôn trọng sự khác biệt.
Và chấp nhận người khuyết tật là bộ phận.
Của nhân loại có tính đa dạng.
E. Bình đẳng về cơ hội.
Dễ tiếp cận.
G. Bình đẳng giữa nam và nữ.
Tôn trọng khả năng phát triển.
Của trẻ em khuyết tật.
Và tôn trọng quyền trẻ em khuyết tật.
Được giữ gìn bản sắc của mình.
Điều 4 Nghĩa vụ chung.
Các quốc gia thành viên cam kết bảo đảm.
Và thúc đẩy việc biến các quyền tự do.
Cơ bản của con người thành hiện thực.
Đối với mọi người khuyết tật.
Mà không có bất kỳ sự phân biệt đối xử nào.
Trên cơ sở sự khuyết tật.
Nhằm mục đích này, các quốc gia thành viên cam kết.
A. Thông qua các biện pháp lập pháp.
Hành pháp hoặc các biện pháp khác để thi hành các.
Được thừa nhận trong công ước này.
B. Tiến hành mọi biện pháp thích hợp.
Trong đó có lập pháp.
Để sửa đổi hoặc hủy bỏ các luật.
Quy định, tập quán và thông lệ hiện hành.
Có tính chất phân biệt đối xử.
Đối với người khuyết tật.
C. Cân nhắc việc bảo vệ và thúc đẩy quyền.
Con người của người khuyết tật.
Trong tất cả các chính sách và chương trình.
D. Không có bất kỳ hành vi hoặc thực tiễn.
Nào trái với công ước này.
Và bảo đảm rằng mọi thể chế và cơ quan công quyền.
Hành xử phù hợp với công ước này.
E. Sử dụng mọi biện pháp thích hợp.
Để xóa bỏ phân biệt đối xử.
Trên cơ sở sự khuyết tật do bất kỳ cá nhân.
Tổ chức hoặc công ty tư nhân nào tiến hành.
F. Tiến hành hoặc khuyến khích.
Nghiên cứu và phát triển hàng hóa.
Dịch vụ, trang bị và tiện ích.
Được thiết kế phổ dụng như định nghĩa.
Tại điều 2 Công ước này.
Chỉ cần mức cải tạo và giá thành tối thiểu.
Để đáp ứng được nhu cầu của người khuyết tật.
Thúc đẩy việc phổ biến và sử dụng các sản phẩm đó.
Thúc đẩy thiết kế phổ dụng trong phát triển.
Các tiêu chuẩn và định hướng.
G. Tiến hành hoặc khuyến khích nghiên cứu.
Và phát triển các công nghệ mới.
Thúc đẩy việc phổ biến và sử dụng công nghệ này.
Trong đó có công nghệ thông tin liên lạc.
Phương tiện và thiết bị hỗ trợ di chuyển.
Các công nghệ trợ giúp phù hợp với người khuyết tật.
Ưu tiên các công nghệ có giá thành vừa phải.
H. Cung cấp thông tin dễ tiếp cận.
Cho người khuyết tật về phương tiện.
Thiết bị hỗ trợ di chuyển.
Và các công nghệ trợ giúp.
Trong đó có các công nghệ mới cũng như.
Mọi hình thức dịch vụ hoặc cơ sở vật chất trợ giúp khác.
Y. Phù hợp với các quyền.
Của người khuyết tật được thừa nhận trong công ước này.
Tăng cường đào tạo đội ngũ cán bộ.
Nhân viên chuyên môn làm việc.
Trong lĩnh vực người khuyết tật.
Nhằm cung cấp tốt hơn nữa những dịch vụ.
Và sự giúp đỡ mà những quyền này bảo đảm cho họ được hưởng. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi.
Đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
Nhân dân org vn.